với chuyến đi thành hóa chị minh đã dễ dàng mua được vé và sau ba mươi phút xe tới đón và xuất bến

cũng tại đây chúng tôi ghi nhận một người đàn ông trung niên tới hỏi mua vé đi tỉnh hải dương cho cả gia đình
tại quầy vé nhân viên thông báo cho hành khách này biết không có xe đi hải dương
Với nhiều ổ dịch phức tạp ở các phường.
thay vào đó là xe đi hải phòng xe xuất bến lúc mười tám giờ

bất tiện thôi thôi tại vì giờ mà người ta quen ở đây rồi có lẽ là đây là trung tâm hơn mà

khó di chuyển thì cũng hơi bất tiện

ví dụ mình trả khách ở ngoài kia người ta cũng phải đi một tuyến đường từ ngoài đó vào đây
Hiện trong túi xách áo khoác của người phụ nữ này cất giấu nhiều trang sức bằng.
ví dụ là đi sớm này bất tiện chủ là người nhà có người thì có người nhà đón

theo đại diện lãnh đạo đơn vị quản lý phận hành bến xe miền đông từ tháng mười năm hai nghìn hai mươi
với kế hoạch đã được việc phận hành tại bến xe mới là bảy mươi hai tuyến từ tỉnh quảng trị ra đến miền bắc

Thế nhưng điều hiu, lác đác hành khách là những gì đang diễn ra tại bến xe miền Đông mới ở thành.

Có việc phải về quê ở Thanh Hóa. Chị Minh chia sẻ, giá vé máy bay đi ngay.

thối vương đi lại của thành khách tại bến xe miền đông mới thì cũng chưa có do nó cũng ở vị trí xa

nên cái việc đi lại từ trung tâm thành phố di chuyển ra khí
Và tính kết nối giữa bến xe miền Đông hiện hữu và bến xe mới là nguyên nhân khiến hành khách và các doanh nghiệp vận tải chưa mặn mà. Bất tiện thật đấy, tại vì giờ mà người ta quen ở đây rồi, với lại là đây trung tâm hơn mà. Ngoài đấy thì được cái nó thoáng hơn thôi, chứ còn để mà ra ngoài đó thì với những người mà không có xe hay là khó di chuyển thì cũng hơi bất tiện. Giờ ví dụ họ mà ở bên như quận Tân Phú hay là Tân Bình gì đó mà ra được đến bến xe ở ngay Thủ Đức thì nó khá là xa. Mà bên

và để làm sao đưa ra các giải pháp để nâng cao hiệu quả hoạt động tốt hơn trong thời gian sẽ tới
Các nguyên nhân dẫn đến bến xe miền Đông mới vắng khách, hoạt động điều hưu.
Cũng được Sở Giao thông Vận tải tp hcm nhận định, đánh giá liên quan những mặt tồn tại và hạn chế như.
Cái việc mà di rời bến xe miền Đông mới ra ở khu vực quận 9 ngày xưa, bây giờ là thành phố Thủ Đức.
Thì có nằm trong cái kế hoạch tổng thể chung, kể cả hoàn thành cái tuyến metro số 1.
Và một số hạ tầng giao thông kết nối khác.
Tuy nhiên thì do một số vướng mắc thì như là cái metro số 1 thì đến nay vẫn chưa đưa vào khai thác.
Rồi một số cái tuyến đường và các công trình như là các cầu vượt.
Khu vực bến xe miền Đông, cái đường A8 ở kết nối phía sau thì cũng chưa triển khai hoàn thành.
Do vậy cái việc mà đồng bộ giữa các dự án này thì cũng chưa có sự đồng bộ cao.
Dẫu vậy, nhiều quan điểm cho rằng tính kết nối tạo thuận lợi cho hành khách.
Di chuyển từ nội đô ra ngoại thành cần phải tránh được ủng tắc bất tiện.
Đặc biệt là việc tuyên truyền để đông đảo người dân thay đổi thói quen.
Ngại xa, ngại kẹt xe.
Bên cạnh đó, tạo điều kiện hành lang pháp lý đối với việc phát sinh xe trung chuyển giữa hai đầu bến xe.
Sau 2 năm gián đoạn vì dịch Covid-19.
Buổi họp mặt quỹ doanh nhân với an ninh trật tự tỉnh Đồng Nai.
Đã diễn ra mới đây, nhận được sự ủng hộ của hơn 200 doanh nhân, doanh nghiệp, cá nhân, tổ chức.
Với số tiền lên đến gần 4 tỷ đồng.
Con số này một lần nữa cho thấy sức lan tỏa của mô hình quỹ doanh nhân an ninh trật tự.
Sau 12 năm duy trì thực hiện.
Sau thời gian chấp hành án phạt tù vì tội đánh bạc, Vinh đề xuất.
doanh nhân đã được đánh bạc

Anh Giang chỉ là một trong rất nhiều người từng lầm lỗi ở Đồng Nai.
Có được cuộc sống lương thiện khấm khá nhờ nguồn vốn từ quỹ doanh nhân với an ninh trật tự.
Hai năm qua, quỹ đã tiếp cận hơn 21 tỷ đồng.
Từ gần 530 lượt các doanh nhân, doanh nghiệp, cá nhân trong và ngoài tỉnh đóng góp ủng hộ.
Gần 1.300 trường hợp là những người đã hết hạn tù đi cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng trở về địa phương.
Được vay vốn từ quỹ với tổng số tiền quay vòng gần 34 tỷ đồng.
Chỉ tính riêng từ năm 2019 đến năm 2020.
Mặc dù ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Nhưng quỹ đã tạo điều kiện cho 135 trường hợp vay vốn với tổng số tiền hơn 6,2 tỷ đồng.
Đối với công ty chúng tôi thì ngoài cái việc đóng góp ủng hộ thường xuyên là cứ một năm.
Là 100 triệu. Mỗi lần mà có sự vận động của quỹ thì chúng tôi đều đóng.

Trình là phối hợp với trường giáo dưỡng số 4 và những.
cảm ơn quỹ đã kính cập nhật b merit cho yeaapn
Tôi nhận về đây làm việc, rồi cũng lo chỗ ăn chỗ ở rồi.
Có cái sự bảo trợ cho các em để các em có cái công việc tái.
Hòa nhập cộng đồng và cũng có cái điều kiện trở thành một công dân bình thường. Chúng tôi cũng tin tưởng rằng các.
Và để huy động sức mạnh của toàn xã hội đồng hành cùng lực lượng công an, đồng hành cùng cấp ủy chính quyền các cấp.
Chúng ta tiếp tục xây dựng một cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển mạnh mẽ hơn.
Vì tất cả vì cái bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Đồng Nai là địa phương đầu tiên sáng lập và thực hiện mô hình quỹ doanh nhân với an ninh trật tự.
Từ hiệu quả và tính nhân văn của mô hình này, nhiều địa phương đã và đang làm theo.
Tạo điều kiện hỗ trợ những người từng phạm tội hoàn lương trở về.
Có điều kiện tái hòa nhập cộng đồng, có công ăn việc làm, hạn chế tái phạm tội.